Xét thấy hành vi của Nghĩa là nguy hiểm cho xã hội, hội đồng xét xử tuyên Lê Hữu Nghĩa 5 năm tù giam và bồi thường 10 triệu đồng tiền tổn thất tinh thần cho bị hại. Riêng Lê Phú Quý do không biết Nghĩa mang.
Nên không đủ cơ sở pháp lý để xử lý với vai trò đồng phạm.
Cơ quan điều tra giao cho địa phương lập hồ sơ theo dõi, quản lý.
Cùng với đó sẽ tiếp tục xác minh truy tìm để điều tra xử lý đối tượng tên Khang.